Văn phòng Quốc hội cho biết theo dự kiến phiên họp thứ 33 của Ủy ban Thường vụ Quốc hội sẽ diễn ra trong 3 ngày từ ngày 13 đến ngày 15 tháng 5 tại phòng họp Tân Trào nhà Quốc hội.
Phó Chủ tịch Thường trực Quốc hội Trần Thanh Mẫn phát biểu khai mạc và cùng các Phó Chủ tịch Quốc hội thay phiên điều hành nội dung của phiên họp.
Trong phiên họp thứ 33, Ủy ban Thường vụ Quốc hội dành nhiều thời gian để tiến hành cho ý kiến về dự án luật phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Cho ý kiến về dự thảo nghị quyết sửa đổi, bổ sung nghị quyết số 119/2022 QH14 của Quốc hội.
Về thí điểm tổ chức mô hình chính quyền đô thị và một số cơ chế chính sách đặc thù phát triển thành phố Đà Nẵng.
Cho ý kiến dự thảo nghị quyết của Quốc hội về thí điểm bổ sung một số cơ chế, chính sách đặc thù phát triển tỉnh Nghệ An.
Xem xét dự thảo nghị quyết của Ủy ban Thường vụ Quốc hội về cấp bậc quân hàm cao nhất đối với một số chức vụ.
Chức danh của sĩ quan là cấp tướng thuộc Bộ Quốc phòng.
Theo quy định tại khoản 4 điều 15 Luật Sĩ quan Quân đội Nhân dân Việt Nam.
Về công tác giám sát, Ủy ban Thường vụ Quốc hội sẽ cho ý kiến về báo cáo đánh giá bổ sung kết quả thực hiện.
Nhiệm vụ phát triển kinh tế xã hội và ngân sách nhà nước năm 2023.
Tình hình triển khai thực hiện kế hoạch phát triển kinh tế xã hội và ngân sách nhà nước những tháng đầu năm 2024.
Cho ý kiến về tờ trình của Chính phủ về việc phân bổ kế hoạch đầu tư công trung hạn vốn ngân sách nhà nước giai đoạn hai nghìn hai mươi một.
Và kế hoạch vốn năm 2024 cho các nhiệm vụ, dự án sử dụng nguồn tăng thu ngân sách trung ương năm 2022 đã hoàn thiện thủ tục đầu tư.
Về quyết định các vấn đề quan trọng, Ủy ban Thường vụ Quốc hội sẽ cho ý kiến về quy hoạch không gian biển quốc gia.
thời kỳ 2021-2030, tầm nhìn đến năm 2050, cho ý kiến về chủ trương đầu tư chương trình mục tiêu quốc gia về phát triển văn hóa giai đoạn hai nghìn.
Tại phiên họp, Ủy ban Thường vụ Quốc hội sẽ cho ý kiến về việc chuẩn bị kỳ họp thứ 7 Quốc hội khóa 15 và tổng kết kỳ họp bất thường lần thứ 7 Quốc hội khóa 15.
Sáng nay tại tỉnh Quảng Ninh, Ủy ban Văn hóa Giáo dục chủ trì phối hợp với Học viện Chính trị Quốc gia Hồ Chí Minh, Ban Tuyên giáo Trung ương, Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch.
Tổ chức Hội thảo văn hóa năm 2024 với chủ đề Chính sách và nguồn lực cho phát triển thiết chế văn hóa thể thao.
Dự hội nghị có các đồng chí Ủy viên Bộ Chính trị, đồng chí Trần Thanh Mẫn, Phó Chủ tịch Thường trực Quốc hội, đồng chí Nguyễn Xuân Thắng, Giám đốc Học viện Chính trị Quốc gia Hồ Chí Minh, Chủ tịch Hội đồng Lý luận Trung ương và Phó Thủ tướng Trần Hồng Hà.
Các đại biểu nhấn mạnh việc cần thiết xây dựng mục tiêu và lộ trình thích hợp để hoàn thiện hệ thống văn bản pháp luật, quy định về thiết chế văn hóa, thể thao, bảo đảm tính đồng bộ, thống nhất, khả thi, tránh dàn trải.
Từ đó làm cơ sở để xây dựng và áp dụng các chính sách đầu tư, quản lý, khai thác, vận hành và thuận tiện trong việc xây dựng, tích hợp quy hoạch mạng lưới thiết chế văn hóa thể thao trong cả nước.
Nhiều ý kiến cũng đề nghị hoàn thiện quy hoạch theo hướng đồng bộ, hiện đại, bản sắc, hiệu quả, bảo đảm công bằng và đáp ứng nhu cầu của nhân dân.
Liên quan đến những vướng mắc của dự án trọng điểm quốc gia xây dựng nhà máy nhiệt điện Nhơn Trạch 3, 4, Ban chỉ đạo nhà nước các công trình, dự án quan trọng quốc gia trọng điểm ngành năng lượng đã có báo cáo Thủ tướng Chính phủ sau chuyến thị sát làm việc với tỉnh Đồng Nai của Thường trực Ban chỉ đạo.
Theo đó, tuyệt đối không được cản trở quá trình thi công xây dựng trong bất cứ trường hợp nào và xử lý nghiêm các hành vi cản trở thi công gây ảnh hưởng đến tiến độ của dự án.
Những vướng mắc liên quan đến công tác bàn giao mặt bằng cho thuê đất để thực hiện dự án nhà máy nhiệt điện Nhơn Trạch 3 và 4 thuộc thẩm quyền của Ủy ban Nhân dân tỉnh Đồng Nai và địa phương đã thống nhất hoàn thành các thủ tục cho Tổng công ty Điện lực Dầu khí, đơn vị chủ đầu tư dự án thuê đất và cấp giấy chứng nhận quyền sử dụng đất trước ngày 31 tháng 5 2014.
Tuyệt đối không được cản trở quá trình thi công xây dựng trong bất cứ trường hợp nào và xử lý nghiêm các hành vi cản trở thi công, gây ảnh hưởng đến tiến độ dự án.
Nhà máy nhiệt điện Nhơn Trạch 3 và 4 là công trình trọng điểm quốc gia, có quy mô công suất 1.500 MW, tổng mức đầu tư 1,4 tỷ đô la Mỹ. Khi đi vào hoạt động, hai nhà máy nhiệt điện này sẽ bổ sung khoảng 9 tỷ kW điện trên một năm cho hệ thống điện quốc gia và đem lại doanh thu ngân sách cho tỉnh Đồng Nai từ 17 đến 18 ngàn tỷ đồng trên một năm. Đến đầu tháng 5 2024, dự án đã thi công được khoảng 85% khối lượng công việc.